Do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu lệch đông kết hợp với ảnh hưởng của vùng áp thấp phía tây mở rộng.
Nên tại khu vực Bắc Bộ dự báo nhiệt độ sẽ tăng.
Đêm và sáng trời rét nhẹ, nhưng đến trưa chiều nhiệt độ tăng nhanh, cao nhất phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Ban ngày trời nắng, có nơi nắng nóng, đêm không mưa.
Mức nhiệt tại khu vực này sẽ tiếp tục tăng trong những ngày đầu tuần, có nơi nắng nóng nhẹ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây, có sương mù và mưa vài nơi vào sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng 27 ba mươi độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết nói chung khá thuận lợi, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 28 ba 31 độ. Sau đó nền nhiệt tại khu vực này cũng sẽ tăng dần.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Thời tiết khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Riêng các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng, nhiệt độ ban trưa sẽ rơi vào ngưỡng 35 ba 36 độ.
Vào chiều tối, mưa rông có thể xảy ra cục bộ tại một số tỉnh thuộc ven biển miền Tây, tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn với khu vực Tây Nguyên, trời phổ biến nắng giáo vào ban ngày với nhiệt độ ban trưa tăng lên ở ngưỡng 30 đến 33 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có quần đảo Hoàng Sa, ít mưa.
Gió phổ biến hướng đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa vài nơi, gió đông và đông bắc cấp 4, cấp
nhiệt độ tại cả hai quần đảo hoàng sa và trường sa lần lượt là hai mươi bốn đến hai mươi tám độ và hai mươi sáu đến ba mươi độ

Hà Nội đêm và sáng sớm nhiều mây, có mưa phùn và sương mù rải rác, gió đông cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ dao động từ 20 đến 28 độ.